Phá, thu giữ 40 bánh heroin. Quá trình khai thác thông tin từ đối tượng có tình tiết gì mới, phóng viên ANTV sẽ phản ánh ngay sau đây. Vào hồi 11 h 30 phút ngày 16 tháng 3, đối tượng Lương Xuân Thông sinh năm 1900.
Chú phường Ngọc Xuân, thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng, điều khiển chiếc xe ô tô biển kiểm soát 29A 834.
Từ hướng Mộc Châu về Hà Nội.
Khi đến địa bàn thị trấn Xuân Mai, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Chương Mỹ.
Phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an đã tiến hành chặn bắt.
Tại thời điểm bắt giữ, trên xe của Thông cất giấu 40 bánh heroin bên dưới nắp capo của xe ô tô.
Đối với lại cái loại tội phạm ma túy này thì nó đặc biệt nguy hiểm.
Do vậy là khi mà chỉ đạo chuyên án là chúng tôi cũng rất là cẩn thận.
Và phải cử các cái mũi trinh sát bám sát từ trên cái nguồn Nóng Luông, Mộc Châu, Sơn La.
Và các cái quản lý chặt chẽ các cái giao dịch của các đối tượng.
Thường xuyên để bám sát, để nắm chắc tình hình.
Khi mà tổ chức bắt nó đảm bảo an toàn.
Tại cơ quan công an, Lương Xuân Thông khai nhận.
Bánh heroin được Thông mua của một người không quen biết.
Tại xã Pà Cò, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Sau đó về giao cho La Văn Phong sinh năm một nghìn chín trăm.
chú thị trấn Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng để mang sang Trung Quốc tiêu thụ.
Căn cứ vào tài liệu chứng cứ thu thập trong quá trình điều tra.
Ngày 17 tháng 3, Công an huyện Chương Mỹ đã thi hành lệnh bắt khẩn cấp đối với La Văn Phong.
Như vậy, liên tiếp trong thời gian vừa qua.
Tại địa bàn thị trấn Xuân Mai, lực lượng chức năng đã đấu tranh.
Triệt phá nhiều đường dây buôn bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thực tế này cho thấy tội phạm ma túy vẫn diễn biến phức tạp, khó lường và ngày càng manh động.
Ngay trong sáng nay, lãnh đạo huyện Chương Mỹ, Hà Nội đã khen thưởng 50 triệu đồng cho ban chuyên án.
Từ Sơn La, nhóm phóng viên vừa chuyển tin về cho biết.
Bộ đội biên phòng tỉnh Sơn La phối hợp với công an tỉnh Hủa Phăn, Lào.
Vừa bắt giữ hai đối tượng có hành vi vận chuyển 24.000 viên ma túy tổng hợp.
Tại khu vực bản Phong Xây, huyện Sầm Nưa, tỉnh Hủa Phăn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Và Chống Hạn, 33 tuổi, Giàng Ca Giang, 32 tuổi.
Cùng chú tại bản Sivilay, cụm bản Cang, huyện Sầm Nưa, Lào.
Lực lượng chức năng đã thu giữ tang vật gồm 24.000 viên ma túy tổng hợp.
Ba xe máy, ba điện thoại di động.
Hiện Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Sơn La đã bàn giao đối tượng.
Cùng tăng vật cho công an tỉnh Hủa Phan, Lào xử lý.
Đồng thời phối hợp với lực lượng chức năng nước bạn điều tra mở rộng vụ án.
Một vụ nổ súng dẫn đến chết người đã xảy ra vào chiều qua.
Tại khu vực phường Đông Khê, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Nạn nhân được xác định là Hoàng Quốc Bình, trú tại quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Bị trúng đạn từ khẩu súng ngắn quân dụng đã tử vong ngay trên đường đi cấp cứu.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng.
Đã xác định được đối tượng tình nghi nổ súng bắn nạn nhân Hoàng Quốc Bình là Kiên Rừng.
Làm nghề cầm đồ và cho vay lãi, đã di cư vào thành phố Hồ Chí Minh sinh sống.
Một số người dân chứng kiến vụ việc cho biết vào chiều ngày 19 tháng 3.
Kiên và nạn nhân Hoàng Quốc Bình có xảy ra tranh cãi.
Ngay sau đó Kiên đã dùng súng ngắn quân dụng bắn nạn nhân Hoàng Quốc Bình và khiến hai người khác bị thương.
Sau khi gây án, Kiên đã nhanh chóng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Tiếp nhận thông tin vụ việc, phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng.
Đã nhanh chóng có mặt bảo vệ hiện trường và cùng người dân đưa nạn nhân tới bệnh viện.
Đồng thời tích cực điều tra để truy bắt đối tượng gây án.
Chúng tôi đã tiếp tục đưa ra lời cảnh báo về thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua việc kết bạn trên mạng xã hội.
Tuy nhiên, có lẽ vẫn là chưa đủ khi mà trên địa bàn tỉnh Nam Định lại vừa ghi nhận thêm nhiều nạn nhân sập bẫy.
Với thủ đoạn là một người đàn ông ngoại quốc hào hoa dễ mến, nhắn tin kết bạn qua Facebook.
Sau đó, một thời gian làm quen thì trai Tây ngỏ lời là sẽ gửi tặng bạn nữ một số tiền đô và nữ trang có giá trị.
Để nhận được quà thì bạn nữ phải chuyển một khoản phí.
Và cuối cùng thì tiền đã gửi đi mà quà cũng chẳng thấy đâu.
Nạn nhân mới nhất tại tỉnh Nam Định vừa sập bẫy trai Tây với số tiền bị lừa gần 100 triệu đồng.
Qua điều tra, công an tỉnh Nam Định đã phát hiện thêm 5 trường hợp khác cũng bị lừa 480 triệu đồng với thủ đoạn tương tự.
Nạn nhân gần đây nhất là một phụ nữ 36 tuổi, trú tại huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
Tháng 11 năm 2016, chị quen một người bạn ngoại quốc qua Facebook.
Đầu năm 2017, người bạn ngoại quốc nói sẽ gửi tặng chị 15.000 đô la Mỹ và một số nữ trang hàng hiệu như đồng hồ, túi xách hay bộ trang sức.
Để nạn nhân tin, người bạn nước ngoài chụp ảnh toàn bộ số nữ trang và tiền đô rồi gửi cho chị qua Facebook.
Người bạn này còn gửi kèm ảnh một phiếu chuyển phát bằng đường hàng không và ảnh một chiếc vali có dán phiếu ghi nơi nhận, mang tên, địa chỉ và số điện thoại của nạn nhân.
Để nhận được quà, nạn nhân đã chuyển 92,7 triệu đồng tiền phí.
nhưng đợi mãi vẫn chẳng có gì
Vẫn chưa nhận được quà.
Trong khi người bạn nước ngoài vẫn liên tục nhắn tin Facebook dụ dỗ chị nộp tiền.
Nghi ngờ bị lừa, nạn nhân đã đến công an huyện Giao Thủy trình báo.
069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Và tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin dự báo thời tiết.
Quá trình hội tụ trong đới gió Tây trên cao đã khiến mưa rào có lượng tăng hơn hẳn trên khu vực Bắc Bộ trong những ngày qua.
Từ hôm qua sang đến hôm nay, quá trình hội tụ gió Tây suy yếu nên mưa giảm hẳn.
Trong 3 ngày tới, tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, vào trưa chiều có nắng.
Do chịu tác động của vùng thấp nóng phía Tây nên nhiệt độ giao động từ 26 đến 29 độ.
Riêng khu Tây Bắc có nơi 30 32 độ, trời oi nóng.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ trong khoảng 3 ngày tới, vào đêm và sáng trời vẫn nhiều mây âm u kèm theo có mưa nhỏ và sương mù.
Tuy nhiên do không khí lạnh có cường độ yếu nên mặc dù tiết trời ẩm ướt nhưng nền nhiệt độ trong cả 3 ngày tới không thấp.
Nhiệt độ thấp nhất phổ biến ở mức là 19 hai mươi hai độ.
Vào ban ngày, nhiệt độ sẽ tăng lên 24 28 độ, trời chỉ se lạnh vào đêm và sáng.
Như vậy là trong 3 ngày tới, các tỉnh phía Đông Bắc Bộ duy trì trạng thái nóng ẩm vào một vài tiếng ban trưa.
Những ngày vừa qua, thời tiết ẩm ướt còn lan xuống các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Dự báo trong 3 ngày tới, tình trạng này sẽ được cải thiện dần.
Chỉ riêng Thanh Hóa là thời tiết tương đồng như các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Trong khi đó, từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế, mưa giảm, chỉ xuất hiện vài nơi trong thời điểm ban sớm.
Ban ngày có nắng và nhiệt độ tăng hơn, giao động từ 27 đến 30 độ. Có.
Nơi trên 30 độ. Phần còn lại dọc các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Được dự báo là cũng chỉ xuất hiện mưa rào cục bộ vào lúc chiều tối.
Nên nhiệt độ ít biến đổi với nhiệt độ cao nhất ngày giao động từ 29 đến 32 độ.
Về đêm và sáng, nhiệt độ giảm xuống còn 22 đến 25 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 2 ngày tới trời mây thay đổi, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Từ ngày 23 trời chuyển sang trạng thái không mưa, ngày nắng, gió nhẹ.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 18 đến 32 độ.
Khu vực Nam Bộ dự báo trong 2 ngày tới, do trên cao chịu ảnh hưởng của trường gió đông.
Mang hơi ẩm từ biển vào nên vẫn gây mưa rông cục bộ cho nơi đây vào lúc chiều tối.
Do trời nhiều mây hơn nên nhiệt độ tại các tỉnh phía Nam sẽ không tăng quá cao.
Ở ngưỡng thấp hơn so với cùng kỳ hàng năm, với nhiệt độ vào lúc trưa chiều giao động từ 31 đến 34 độ.
Sang đến ngày 23, gió đông hoạt động yếu hẳn.
trời chuyển sang trạng thái không mưa ngày nắng chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi
Tăng, độ ẩm giảm thấp vào trưa chiều, trời chuyển khô nóng.
Những thông tin dự báo thời tiết cũng đã kết thúc bản tin 113 online cập nhật ngày hôm nay.